Đoàn kiểm tra liên ngành huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra phát hiện cơ sở Pháp Việt tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh do ông Nguyễn Văn Bảo làm chủ cơ sở không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm thu giữ tang vật gồm gần 1.100 kg thịt tươi, thịt xay, thịt đông lạnh đều không có giấy chứng nhận kiểm dịch và hết hạn sử dụng, hơn 1.200 kg bò viên thành phẩm, 270 kg phụ gia.
Đặc biệt, cơ sở này sử dụng chất bảo quản có tên là Benzoate do Trung Quốc sản xuất để chống mốc cho bò viên. Đây là chất cấm dùng trong thực phẩm chế biến sử dụng nguyên liệu thịt.
Được biết, cơ sở này hoạt động khoảng vài tháng nay và mỗi ngày chế biến đưa ra thị trường tiêu thụ khoảng gần 1.000 kg bò viên thành phẩm.